Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa tiếp nhận đối tượng Nguyễn Nam Thuận, 18 tuổi, quê ở tỉnh Cà Mau.
Cùng với tăng vật từ công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai để làm rõ về hành vi giết người cướp tài sản.
Không có nghề nghiệp ổn định, để có tiền tiêu xài và trả nợ, Thuận lên kế hoạch táo bạo, lên mạng đặt hàng hóa có giá trị lớn rồi ra tay cướp tài sản.
Ngày chín tháng 4, Thuận vào trang mua bán hàng trực tuyến công ty vàng bạc đá quý Phú Nhuận ở quận 10, tp Hcm.
Đặt mua một nhẫn kim cương có giá hơn 95 triệu đồng, thỏa thuận hình thức nhận hàng thanh toán trực tiếp để thực hiện hành vi cướp tài sản.
Chiều ngày 12 tháng 4, anh Nguyễn Trọng Liên, 46 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh và anh Nguyễn Đức Lợi, 25 tuổi, quê ở tỉnh Bình Định đi giao hàng cho Thuận.
Nhưng đối tượng luôn thay đổi địa điểm giao hàng và hẹn tại điểm vắng ở hẻm sân bóng đá xã Phước Thiền.
Lợi dụng lúc anh Lợi và anh Liên không để ý, Thuận rút dao đâm vào cổ anh Lợi để cướp hàng.
Trong lúc hai bên giằng co, lực lượng tuần tra công an huyện Nhân Trạch có mặt khống chế đối tượng cùng với hung khí gây án.